Buổi sáng, Trung ương làm việc tại hội trường, thảo luận về đề án một số chủ trương chính sách lớn nhằm đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Buổi chiều, Trung ương làm việc tại tổ, thảo luận về đề án thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Giữ vững ổn định chính trị xã hội trong bối cảnh nước ta tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp thị trưởng thành phố Daegu, Hàn Quốc.
Ông Won Yang Jin đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Vui mừng chào đón thị trưởng và đoàn đại biểu thành phố Daegu tới thăm Việt Nam.
Thủ tướng cho rằng chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa thành phố Daegu với Việt Nam.
Trên các lĩnh vực có nhiều tiềm năng như kinh tế.
thương mại, đầu tư và giao lưu nhân dân.
Thủ tướng vui mừng nhận thấy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc trong thời gian qua.
Tiếp tục phát triển tốt đẹp, ngày càng đi vào chiều sâu, sự tin cậy chính trị ngày càng được củng cố.
Đem lại lợi ích thiết thực cho nhân dân mỗi nước và đóng góp vào sự thịnh vượng chung của hai dân tộc Việt Nam Hàn Quốc.
Hàn Quốc tiếp tục duy trì vị trí đối tác quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Đứng thứ nhất về đầu tư, thứ hai về viện trợ ODA, lao động du lịch và thứ ba về thương mại.
Đây là thành quả có được nhờ nỗ lực chung của chính phủ, nhân dân hai nước và sự đóng góp tích cực của doanh nghiệp hai nước.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam rất coi trọng việc mở rộng giao lưu hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Coi đây là một yếu tố quan trọng trong thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam luôn hoan nghênh và sẽ tiếp tục nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư.
Tạo điều kiện thuận lợi để các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có các nhà đầu tư đến từ Hàn Quốc nói chung.
Và thành phố Daegu nói riêng yên tâm đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Về phần mình, cảm ơn Thủ tướng dành thời gian tiếp, thị trưởng thành phố Daegu Kwon Jong Jin cho rằng.
Quan hệ hợp tác Việt Nam ngày càng gần gũi, nhất là sau khi hai bên ký FTA thì quan hệ thương mại phát triển mạnh mẽ.
Ông cũng bày tỏ mong muốn Thủ tướng hỗ trợ nhiều hơn cho các doanh nghiệp Hàn Quốc đã đầu tư.
Cũng như có nguyện vọng đầu tư vào Việt Nam.
Thị trưởng thành phố Daegu cũng cam kết sẽ nỗ lực hết mình góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Hàn Quốc phát triển hơn nữa.
Trong đó sẽ thúc đẩy các doanh nghiệp Hàn Quốc đầu tư vào Việt Nam.
Ông cũng bày tỏ mong muốn chính phủ Việt Nam tạo điều kiện cho ngân hàng Daegu mở văn phòng đại diện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay 12 tháng 10 tại Hà Nội, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã hội đàm với Tổng thư ký Pháp ngữ Michael Jean.
Tại buổi hội đàm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đánh giá cao ý nghĩa.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Tổng thư ký Pháp ngữ, khẳng định cộng đồng Pháp ngữ là đối tác quan trọng của Việt Nam.
Và bày tỏ vui mừng trước việc quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và cộng đồng Pháp ngữ ngày càng được củng cố và tăng cường.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam ủng hộ những nỗ lực của cộng đồng Pháp ngữ nhằm thúc đẩy hợp tác kinh tế.
Bên cạnh các lĩnh vực hợp tác truyền thống, qua đó tăng cường sức sống của cộng đồng và đáp ứng mong đợi của các nước thành viên.
Về phần mình, bà Michaëlle Jean nhấn mạnh vai trò, vị trí quan trọng của Việt Nam trong cộng đồng Pháp ngữ.
Hoàn nghênh những đóng góp tích cực và cam kết mạnh mẽ của Việt Nam đối với cộng đồng.
Bà Tổng thư ký cũng khẳng định cộng đồng Pháp ngữ sẽ tăng cường hợp tác với Việt Nam về giảng dạy tiếng Pháp.
Và bằng tiếng Pháp, hỗ trợ Việt Nam tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Sau buổi hội đàm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và Tổng thư ký Pháp ngữ.
Đã chứng kiến lễ ký thỏa thuận đối tác giữa Học viện Ngoại giao và Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ.
Nhằm tăng cường năng lực tiếng Pháp cho cán bộ ngoại giao và công chức Việt Nam.
Chiều ngày 12 tháng 10 tại nhà Quốc hội, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Nguyễn Văn Giàu.
Đã có buổi tiếp.
Ông Markus Idara, Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Đức.
Tại buổi tiếp, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Nguyễn Văn Giàu bày tỏ sự vui mừng khi được đón tiếp.
Ông Markus Idara, Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Đức.
Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Nguyễn Văn Giàu vui mừng nhận thấy quan hệ Việt Nam Đức phát triển mạnh mẽ.
Sâu rộng và hiệu quả trên mọi lĩnh vực chính trị, ngoại giao, đầu tư thương mại, giáo dục đào tạo.
Việc hai bên duy trì cơ chế họp nhóm điều hành chiến lược thể hiện thiện chí và quyết tâm chính trị của lãnh đạo hai nhà nước.
Trong việc phát triển quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Đức.
Ông Markus Idara, Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Đức mong muốn hai nước sẽ tăng cường hơn nữa sự giao lưu hợp tác trên mọi lĩnh vực.
Trong đó có quan hệ hợp tác đầu tư, thương mại và giao lưu nhân dân, góp phần đưa quan hệ hai nước đạt được những bước phát triển thực chất hơn nữa.
Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định bổ sung kinh phí cho 22 địa phương phát triển thủy sản.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ quyết định bổ sung 226 tỷ 918 triệu đồng cho 22 địa phương từ nguồn hỗ trợ ngư dân đóng tàu đánh bắt xa bờ.
Để thực hiện các chính sách phát triển thủy sản trong năm hai nghìn hai mươi.
Việc Thủ tướng quyết định bổ sung kinh phí cho các địa phương phát triển thủy sản có ý nghĩa rất quan trọng.
Nhất là trong bối cảnh tại một số tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu việc quản lý và sử dụng số kinh phí bổ sung thực hiện theo quy định hiện hành.
Chuẩn bị vào vụ mới thả nuôi tôm hùm, nhưng nguồn tôm giống tự nhiên trong nước đang khan hiếm.
Phần lớn ngư dân Phú Yên phải mua tôm nhập từ Philippines chưa qua kiểm dịch.
Trong khi đó, hầu hết các địa phương đều chưa có quy hoạch chi tiết vùng nuôi tôm, dẫn đến thường xuyên phát sinh dịch bệnh.
Vụ tôm hùm vừa qua, tôm giống tự nhiên trong nước thiếu.
Nhiều ngư dân ham rẻ mua tôm giống trôi nổi giá thấp, nhất là tôm nhập từ Philippines.
Sau một thời gian nuôi, tôm bị nhiễm bệnh và lây lan ra toàn vùng nuôi dẫn đến chết hàng loạt.
Trước thực trạng trên, ngành thú y tỉnh Phú Yên khuyến cáo ngư dân cần chú trọng chọn tôm giống có nguồn gốc rõ ràng.
Và được ngành chức năng kiểm dịch, nuôi với mật độ thưa để tránh ô nhiễm nguồn nước.
Đặc biệt các địa phương cần có quy hoạch chi tiết vùng nuôi và tuân thủ lịch thời vụ, tránh nuôi tôm tự phát, phát sinh và lây lan dịch bệnh.
Mới đây, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã ban hành kế hoạch giám sát chuỗi sản xuất tôm, bảo đảm an toàn dịch bệnh.
Trong thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Điện Biên xảy ra tình trạng một số đối tượng giả mạo nhân viên tổng đài VNPT.
Cài đặt bản tin tự động quay số đến khách hàng VNPT để lừa đảo.
Cuộc gọi có nội dung thông báo khách hàng đang nợ cước tổng đài 8 triệu đồng.
Và dọa nếu khách hàng không chuyển tiền vào tài khoản sẽ khóa máy sau 2 giờ.
Rất may là chưa có khách hàng nào bị lừa đảo về tài sản.
Ngay sau khi nhận được phản ánh từ khách hàng, VNPT đã tiến hành rà soát, tìm hiểu và phát hiện cuộc gọi.
Bắt nguồn từ các đầu số ảo được tạo lập từ mạng IP internet, mạo danh tổng đài của VNPT.
Để gọi tới các số cố định của khách hàng nhằm mục đích trục lợi.
Viễn thông Điện Biên cũng đã làm đơn trình báo và đề nghị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên.
Điều tra làm rõ vụ việc, đồng thời cảnh báo khách hàng cảnh giác với các thủ đoạn này, tránh để mắc lừa kẻ xấu.
Đoạn qua phường Hương Xuân, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế bị sạt lở nghiêm trọng.
Khiến người dân nơi đây vô cùng lo lắng. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Điểm sạt lở kéo dài trên 50 mét, lấn sâu vào tuyến đường bê tông thôn, lộ ra nhiều hàm ếch sâu rất nguy hiểm.
Vụ sạt lở đã cuốn trôi hàng chục khối đất đá và nhiều bụi tre do người dân trồng dọc bờ sông để chống sạt lở.
Thời gian qua, dọc bờ sông Bồ đoạn qua thôn Thanh Lương liên tục xảy ra tình trạng sạt lở.
Gây mất an toàn về tính mạng và tài sản của người dân.
Nguyên nhân do sông Bồ từng xảy ra tình trạng khai thác cát sạn trái phép rầm rộ.
Làm thay đổi dòng chảy của sông, tạo nhiều hàm ếch khiến nền đất yếu.
nguyên nhân do sông bồ đoạn qua thôn thanh lương liên tục xảy ra tình trạng khai thác cát sạn trái phép rầm rộ

làm thay đổi dòng chảy của sông tạo nhiều hàm ếch khiến nền đất yếu

làm thay đổi dòng chảy của sông tạo nhiều hàm ếch khiến nền đất yếu
nguyên nhân do sông bồ đoạn qua thôn thanh lương liên tục xảy ra tình trạng khai thác cát sạn trái phép rầm rộ
làm thay đổi dòng chảy của sông tạo nhiều hàm ếch khiến nền đất yếu
Cho nhân dân, phường Hương Xuân đang có phương án di dời khẩn cấp gần 20 hộ dân ở thôn Thanh Lương 3 đến nơi an toàn, đồng thời tiến hành đóng cọc tre, rào chắn và dựng biển cảnh báo.

làm thay đổi dòng chảy của sông tạo nhiều hàm ếch khiến nền đất yếu

Được tham gia hoạt động này, đồng thời khẳng định sự có mặt của quân đội Thổ Nhĩ Kỳ.
Tại căn cứ quân sự trên là hợp pháp và việc này sẽ được duy trì khi còn cần thiết.
Về phần mình, Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi tuyên bố chính phủ Iraq không cho phép quân đội.
Thổ Nhĩ Kỳ tham gia vào chiến dịch giải phóng Mosul bởi kế hoạch triển khai quân của Ankara.
Vi phạm chủ quyền của Iraq. Hiện Thổ Nhĩ Kỳ đang duy trì khoảng 2.000 binh sĩ tại Iraq.
Trong đó có 500 quân đồn trú tại Basika, được truyền thông Ankara đưa tin là sẽ tham gia.
Các chiến dịch giải phóng Mosul. Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte vừa ban hành lệnh.
Cấm hoàn toàn việc hút thuốc lá ở nơi công cộng trên toàn nước này, kể cả thuốc lá điện tử.
Điều này đã gây ra nhiều phản ứng trái chiều cho dân chúng do lo ngại sẽ không vượt qua được thói.
Quen xấu này, nhưng đa số đều đồng tình với chiến dịch này của Tổng thống Philippines.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte là người rất cứng rắn trong chiến dịch chống ma túy của mình.
Giờ đây, ông tiếp tục áp dụng sự mạnh mẽ đó trong chiến dịch chống hút thuốc lá.
Lệnh cấm thuốc lá bắt đầu có hiệu lực từ tháng 11 tới. Các cá nhân vi phạm sẽ phải nộp tiền
Peso, tương đương với gần 300.000 đồng, hoặc phải ra tòa nếu hút thuốc lá, kể cả thuốc lá điện tử.
Ở nơi công cộng như bến xe, các văn phòng, công viên, bởi nó vẫn tỏa ra khói.
Đây quả thực là một thử thách quá khó khăn đối với tôi, bởi vì cần phải nghiêm túc thực hiện kỷ luật.
Với bản thân, tôi không thể ngăn cơn thèm hút thuốc, đặc biệt là khi phải chờ đợi ai hay điều gì đó.
Nó thực sự là một cám dỗ khó cưỡng.
Trong khi đó, những người bán hàng rong lại lo lắng bởi chiến dịch ảnh hưởng lớn tới cuộc sống mưu sinh của họ.
Lệnh cấm sẽ ảnh hưởng tới đời sống của chúng tôi rất nhiều vì chúng tôi không tìm được việc nào khác.
Ngoài bán thuốc lá để mưu sinh, chúng tôi còn phải sống và kiếm tiền học cho những đứa con nữa.
Chúng tôi sẽ thất nghiệp bởi lệnh cấm này.
Tuy vậy, đa số người dân đều ủng hộ lệnh cấm quyết liệt này sẽ giúp phá bỏ được thói quen hút thuốc tồn tại bấy lâu nay.
Nếu bạn không có chỗ nào để được hút thuốc, thì tốt nhất là bạn nên dừng lại, bởi nếu bị bắt, bạn sẽ gặp rắc rối lớn.
Do đó, tôi nghĩ lệnh cấm này sẽ giúp cải thiện tích cực tình trạng nghiện thuốc lá lâu năm đối với những người như tôi.
Với biệt danh người trừng phạt, Tổng thống Duterte nổi tiếng với chính sách hà khắc với tội phạm ma túy và giờ là thuốc lá.
Trước đây, ông từng cấm hành động hút thuốc lá nơi công cộng ở thành phố Davao, nơi ông làm thị trưởng trong suốt 20 năm.
Một dự án nghiên cứu mới của Đại học Edinburgh, Anh Quốc vừa phát triển thành công quy trình hóa học mới giúp chiết xuất vàng dễ dàng từ các thiết bị điện tử cũ.
Thống kê cho thấy 7% lượng vàng trên toàn thế giới hiện đang nằm trong các thiết bị điện tử cũ đã bị thải loại. Phần lớn trong số đó đến từ những chiếc điện thoại di động.
Tuy nhiên, việc chiết xuất vàng từ các thiết bị này luôn là một nhiệm vụ khó khăn do phải sử dụng nhiều chất hóa học độc hại.
Tuy nhiên, mọi thứ đang trở nên dễ dàng hơn khi nhóm nhà khoa học ở trường đại học Edinburgh phát triển một quy trình tách vàng mới, đơn giản.
Và hiệu quả hơn, đặc biệt nó rất an toàn và thân thiện với môi trường.
Ngành chế tạo điện thoại di động đang phát triển không ngừng, nhưng ngoài việc vứt những chiếc điện thoại cũ vào hố chôn rác thải.
Chúng ta có thể tái sử dụng chúng, tận dụng được các nguyên liệu kim loại quý, đặc biệt là vàng.
Các nhà khoa học cho biết đang tìm các đối tác thương mại để đưa công nghệ chiết xuất vàng mới vào thực tế.
Mỗi năm có khoảng 300 tấn vàng được sử dụng cho các thiết bị điện tử như điện thoại, TV và máy tính.
Con số này đang gia tăng tỷ lệ thuận với sự mở rộng của ngành công nghiệp điện tử.